Cất giấu thiếu nữ nghi bị sát hại trong vườn tại Hải Phòng, nghi phạm cùng tuổi. Thuận An cam kết tiếp tục thi công hai gói thầu cải tạo kênh dài nhất thành phố Hồ Chí Minh. Ninh Bình, chủ mỏ đá bị điện giật tử vong, công nhân vào cứu cũng bất tỉnh.
Bắt hung thủ sát hại chủ quán cà phê ở Vũng Tàu.
MC Thảo Vân bị tai nạn giao thông.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi các tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, sau đây là nội dung chi tiết.
Sáng ngày 20 tháng 4, lãnh đạo xã An Hồng, thành phố An Dương, Hải Phòng cho biết.
Trên địa bàn vừa phát hiện một vụ án mạng tại thôn Lê Xá, xã An Hồng, An Dương, Hải Phòng.
Trước đó đêm 19 tháng 4.
Cảnh sát tổ chức phong tỏa một đoạn đường liên thôn Lê Sáng, khu vực qua vườn chuối nhà bà HTH.
Để khai quật nơi cất giấu nữ sinh NTG sinh năm 2009 ở thôn Ngô Hùng, xã An Hồng.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ, trưng cầu giám định pháp y làm rõ nguyên nhân.
Thời điểm này, hàng trăm người dân địa phương theo dõi lực lượng chức năng làm việc.
Công an huyện An Dương thông tin.
Trước đó vào ngày 13 tháng 4, địa phương này tiếp nhận thông tin của gia đình.
Trình báo về việc nữ sinh NTG rời khỏi nhà, thôn Ngô Hùng, xã An Hồng, không về và gia đình không liên lạc được.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin nữ sinh mất tích bí ẩn, Công an xã An Hồng và Công an huyện An Dương đã vào cuộc truy tìm.
Bước đầu cảnh sát xác định, nữ sinh sau khi rời khỏi nhà đến nhà bạn là Lê PT, sinh năm 2009, ở thôn Lê Sáng, xã An Hồng.
Nam sinh này ở cùng bà ngoại là HTH.
Quá trình xác minh, cảnh sát phát hiện những ngày gần đây Lê PT có nhiều biểu hiện bất thường.
Bước đầu làm việc với cơ quan công an, nam sinh này đã khai do mâu thuẫn tình cảm nên đã sát hại bạn gái rồi giấu nạn nhân sau vườn nhà bà ngoại.
Vụ việc đang được công an huyện An Dương phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an thành phố Hải Phòng điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi cập nhật liên tục trong các video tiếp theo.
Thưa quý vị, ngày 19 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 10 thành phố Hồ Chí Minh thông tin đã triệt phá đường dây sản xuất, buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh.
Đồng thời khởi tố, bắt tạm giam 4 bị can gồm Lữ Phú Thám, 44 tuổi, trú tại phường 15, quận 10.
Dương Thị Thu Thảo, 41 tuổi, trú tại phường 15, quận 10.
Đặng Thị Hồng Duyên, 40 tuổi, trú tại phường 15, quận 10.
Và Lê Thị Ánh Nga, 39 tuổi, trú tại phường 4, quận 8.
Quá trình điều tra xác định, đường dây sản xuất, buôn bán tân dược giả trên do Lữ Phú Thám cầm đầu, hoạt động từ năm 2022 đến nay.
Các đối tượng Dương Thị Thu Thảo, Lê Thị Ánh Nga giúp sức sản xuất, Đặng Thị Hồng Duyên tham gia.
Thủ đoạn của các đối tượng là thu gom các loại tân dược sắp hết hạn sử dụng, giá rẻ, đưa về nhà của Thám tại phường 15 quận 10.
Dùng kéo cắt phần ngày sản xuất, hạn sử dụng dập nổi trên mỗi vỉ thuốc.
Sau đó, in hạn sử dụng mới vào mặt sau vỉ thuốc thành hạn sử dụng đến năm 2025, 2026.
Đặt in vỏ hộp, hướng dẫn sử dụng để đưa thuốc giả vào tiếp tục đưa ra thị trường tiêu thụ.
Bên cạnh đó, các đối tượng còn thu mua các loại thuốc nhập ngoại trôi nổi trên thị trường.
Sau đó dùng cồn hoặc.
Chất khác tẩy xóa phần chữ in trên vỉ thuốc.
Dùng máy in lại thông tin, tên thành phần hoạt chất trên vỉ thuốc, tạo thành loại thuốc mới tiếp tục đưa ra thị trường tiêu thụ.
Phát hiện đường dây sản xuất tân dược giả trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 10 thành lập các tổ công tác.
Đồng loạt khám xét khẩn cấp nhiều địa điểm là nơi ở, nơi chứa hàng giả của Lữ Phú Thám, Đặng Thị Hồng Duyên và các đối tượng có liên quan.
Kết quả khám xét đối với Duyên thu giữ 39 thùng thuốc chứa 6.022 lọ chai thuốc giả, không rõ hóa đơn chứng từ về nguồn gốc xuất xứ.
Khám xét tại nơi ở và kho chứa hàng của Lữ Phú Thám, thu giữ 109 thùng thuốc chứa hơn 100.000 vỉ, hộp, chai ống thuốc giả các loại.
Hơn 35 vỏ hộp, tem nhãn thuốc giả, các máy in đét, máy ép nhiệt và các công cụ, dụng cụ sản xuất thuốc giả.
Cá biệt, trong các loại thuốc bị làm giả có thuốc magnesium B6.
Cơ quan điều tra thu giữ được 14.706 vỉ thuốc giả đã cắt hạn sử dụng cũ và in sử dụng mới.
Tuy nhiên, qua làm việc với nhà sản xuất tại Việt Nam, được biết loại thuốc này đã ngừng sản xuất từ năm 2017 do có hoạt chất cấm sử dụng cho người.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 10 đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Lữ Phú Thám, Dương Thị Thu Thảo, Lê Thị Ánh Nga về tội sản xuất, buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Thuốc phòng bệnh, khởi tố bắt tạm giam Đặng Thị Hồng Duyên về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh, quy định tại Điều 194 Bộ Luật Hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 10 đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, sau khi bị chủ đầu tư yêu cầu làm rõ khả năng tiếp tục thực hiện hợp đồng.
Ngày 19 tháng 4, Tập đoàn Thuận An có công văn gửi Ban Quản lý Hạ tầng Đô thị Tp hcm để phản hồi về khả năng.
Tiếp tục hợp đồng hai gói thầu xây lắp số 5 và số 6 thuộc dự án xây dựng hạ tầng và cải tạo môi trường kênh Tham Lương, Bến Cát, Rạch Nước Lên.
Theo văn bản, tập đoàn Thuận An cam kết sẽ tiếp tục thi công phần việc đơn vị đảm nhận ở gói thầu xây lắp số 5 và 6.
Đồng thời khẳng định không để ảnh hưởng tiến độ chung của dự án.
Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng hạ tầng đô thị tp hcm, chủ đầu tư, có văn bản gửi Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An.
Gọi tắt là Tập đoàn Thuận An, về việc thực hiện hợp đồng tại các gói thầu XL05, XL06.
Thuộc dự án xây dựng hạ tầng và cải tạo môi trường kênh Tham Lương, Bến Cát, Rạch nước lên.
Theo chủ đầu tư, qua kiểm tra công trường hai gói thầu và báo cáo cuộc tư vấn giám sát.
Thì hiện nay tập đoàn Thuận An đã ngưng thi công.
Các nhân sự ban chỉ huy công trường, nhân công không có trên công trường.
Chủ đầu tư yêu cầu tập đoàn Thuận An có công văn làm rõ về khả năng tiếp tục thực hiện hợp đồng thi công hai gói thầu.
Trong đó nêu rõ cơ cấu tổ chức của công ty, người đại diện theo pháp luật thay thế.
Gửi về Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng hạ tầng đô thị tp hcm trước ngày 25 tháng 8.
Trường hợp tập đoàn Thuận An không phản hồi, Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng hạ tầng đô thị thành phố.
Sẽ xem đây là vi phạm hợp đồng và có hình thức xử lý theo quy định.
Tại gói thầu XL 06, đoạn từ cầu Bưng đến cầu Tham Lương dài 2,8 km.
Tập đoàn Thuận An là thành viên của liên danh Công ty Cổ phần Xây dựng Thương mại Thới Bình.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và khảo sát công trình Thanh Tuấn.
Công ty cổ phần Đầu tư Phát triển Xây dựng Nguyễn Lê.
Công ty cổ phần công trình giao thông Công Chánh, Tập đoàn Thuận An.
Theo hợp đồng, tại gói thầu XL06, Tập đoàn Thuận An thực hiện thi công các hạng mục xây dựng đường giao thông và hạ tầng kỹ thuật.
Trừ hạng mục cây xanh, điện chiếu sáng, bờ phải.
Phần việc đảm nhận có khối lượng khoảng 53,6 tỷ đồng trên tổng số 458,3 tỷ đồng.
Tương đương 11,70 của hợp đồng gói thầu.
Còn gói thầu XL 05 đoạn từ cầu Tân Kỳ, Tân Quý đến cầu Bưng.
Theo hợp đồng, tập đoàn Thuận An thi công các hạng mục xây dựng đường giao thông và hạ tầng kỹ thuật.
Trừ hạng mục cây xanh, điện chiếu sáng bờ phải.
Khối lượng phần việc của tập đoàn Thuận An chiếm 77,5 trên tổng số 561,5 tỷ đồng.
Tương đương với 13,8 giá trị của hợp đồng gói thầu.
Chuyển sang các thông tin tiếp theo.
Tối ngày 19 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn thương tâm khiến một người tử vong, một người bị thương do bị điện giật.
Vụ tai nạn trên xảy ra vào khoảng 16 h 45 phút cùng ngày.
Tại khu vực mỏ đá Sơn Linh, tổ dân phố Gành, phường Yên Bình, thành phố Tam Điệp.
Thời điểm trên, ông DCS sinh năm 1965.
Chú phường Bích Đào, thành phố Ninh Bình, chủ mỏ đá Sơn Linh, thực hiện kiểm tra máy bơm nước tại ao, ngay chân núi trong khu vực mỏ.
Do dây điện hở nên ông S bị điện giật bất tỉnh, nằm bên cạnh máy bơm.
Thấy vậy, anh NPH, trú tại huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình, là công nhân mỏ đá, lao đến kéo ông S lên.
Bất ngờ cũng bị điện giật nằm bất động tại chỗ.
Ít phút sau, anh V lái xe màu đá phát hiện sự việc khi thấy ông S và anh Hát nằm gục.
Liền gọi mọi người đến cắt nguồn điện, nhanh chóng đưa hai nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên, ông S đã tử vong.
Anh Hát được đưa đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình.
Sau nhiều giờ chữa trị, nạn nhân đã tỉnh táo và khai báo sự việc với cơ quan công an.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Tam Điệp cho biết thêm, nguyên nhân vụ việc đang được công an thành phố Tam Điệp điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bắt giữ Phạm Văn Út, 28 tuổi, quê Cà Mau, vì liên quan đến vụ án mạng xảy ra trên địa bàn.
Nạn nhân là chị N, 38 tuổi, chủ quán cà phê trên đường Bùi Thiện Ngộ.
Trưa ngày 19 tháng 4, người thân chị N, 38 tuổi, chủ quán cà phê trên đường Bùi Thiện Ngộ, phường 10, thành phố Vũng Tàu.
Phát hiện chị N tử vong với vết thương nghi do bị sát hại.
Nhận được tin báo, công an thành phố Vũng Tàu và các đơn vị nghiệp vụ đã nhanh chóng có mặt.
Phong tỏa hiện trường, khám nghiệm tử thi và trích xuất dữ liệu camera an ninh.
Từ camera của quán cà phê, công an xác định đối tượng mặc áo đỏ, quần ngắn, đội mũ đỏ đã ra tay sát hại nạn nhân.
Sau khi gây án, hung thủ cúp điện, khóa cửa cuốn rồi tẩu thoát bằng xe máy.
Công an đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ án.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Đại diện lực lượng chức năng thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương cho biết.
Khoảng 18 h 45 phút cùng ngày, một chiếc ô tô tự lao xuống nhánh sông Bạch Đằng, thành phố Hải Dương.
khiến người đàn ông lái xe tử nạn.
Khu vực xảy ra vụ việc là đoạn đường Bạch Đằng thuộc phường Trần Hưng Đạo, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Người dân gần hiện trường xuống sông tìm cách cứu nạn nhân, đưa ra khỏi xe gặp nạn.
Tuy nhiên, tài xế không qua khỏi.
Người đàn ông tử nạn được xác định là ông NNH.
Sinh năm 1967, trú tại 54 Nguyễn Tuân, phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Thời điểm gặp nạn, trên xe chỉ có một người.
Hiện lực lượng chức năng đã trục vớt chiếc xe lên khỏi hiện trường và thu thập chứng cứ.
Xác minh điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Mới đây, vụ việc tương tự xảy ra vào sáng ngày 19 tháng 4 tại Hà Nội.
Xe ô tô hiệu Mazda đỗ trên vỉa hè Hồ Đầm Sòi, Hoàng Mai, Hà Nội.
lao từ trên bờ ra giữa hồ.
Hàng chục người dân đã được huy động đứng trên bờ kéo chiếc xe lên bờ an toàn.
Rất may vụ tai nạn này không gây thiệt hại về người.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã ra quyết định tạm giữ 5 người về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Nhóm này gồm.
Lt sinh năm 1980.
LHG sinh năm 1986.
NHNQ sinh năm 2005.
NTNK sinh năm hai nghìn.
Một, cùng ngụ tại thành phố Tuy Hòa.
Và NTNT sinh năm 2006.
chú quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Theo đó, lúc 4 giờ ngày 17 tháng 4.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Tuy Hòa phát hiện nhóm 9 nam nữ.
Đang sử dụng trái phép chân ma túy.
Tại căn biệt thự thuộc khu nghỉ dưỡng trên đường Lê Duẩn, phường 9 thành phố Tuy Hòa.
Ngoài 5 người bị tạm giữ trên.
Nhóm bay lắc tại căn biệt thự.
NTH sinh năm 1985.
NTTK sinh năm 2000.
năm, cùng ngụ tại thành phố Tuy Hòa.
Ttl sinh năm 1997.
trú tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Và NHS sinh năm 2004.
trú tại huyện Hóc Môn, tp hcm.
Tại thời điểm kiểm tra.
Cảnh sát thu giữ 9 viên nén.
Và 7 mảnh viên nén màu vàng.
Nghi là thuốc lắc.
Hai túi đựng tinh thể màu trắng.
và ba mảnh tinh thể màu trắng.
nghi là ma túy khay.
Và một số dụng cụ liên quan đến việc tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Công an thành phố Tuy Hòa đang củng cố hồ sơ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều ngày 19 tháng 4.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Tống đạt các quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam bị can Lê Quang Mỹ.
Tuổi, quê Quảng Trị.
trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, tháng 3 năm 2023.
Mỹ làm quen với bà TTH.
ngụ tại Bắc Giang.
Qua một người giới thiệu.
Và cả hai nhiều lần làm ăn, buôn bán hàng hóa.
Bánh kẹo, bia, nước ngọt, mì gói với nhau.
Cả hai thỏa thuận phương thức giao dịch.
Trước khi có hàng hóa thì chốt giá.
và chụp hình ảnh hàng hóa gửi cho nhau để làm tin.
Sau đó chuyển tiền đặt cọc.
Ngày 25 tháng 7 năm 2023.
Mỹ nói dối bà Hát về việc.
Anh ta đang có 3.550 thùng bia.
Cần bán rẻ với giá 680 triệu đồng.
Mỹ còn dựng chuyện.
Bia sắp tăng giá do nguyên liệu và nhân công tăng.
Đây là cơ hội chữ hàng hóa.
Số lượng lớn và giá tốt để bán dần.
Nên bà Hát tin tưởng.
Cùng thời điểm, Mỹ cũng giao bán.
Số bia này cho ông NVG.
ngụ tại Băng Ninh.
Mỹ liên hệ bà TTTL.
Chủ đại lý bia tại đường Núi Thành, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
để mua 3.550 thùng bia.
Rồi chụp gửi ảnh về việc bốc hàng.
vận chuyển bia lên xe cho bà hát.
Để lừa đảo bà này.
Thấy hình ảnh Mỹ gửi, bà Hát tin tưởng.
Nên đã hai lần chuyển cho Mỹ tổng cộng 680 triệu đồng.
Nhận được tiền.
Mỹ trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Còn 3.550 thùng bia.
Thì cho tài xế trở đi giao cho ông NVG.
Tại Bắc Giang.
Bà Hát không nhận được bia và phát hiện.
Người nhận bia là ông NVG.
Liền tìm vào thành phố Đà Nẵng.
Lúc này, Mỹ thừa nhận do nợ nần, cần tiền.
Nên nảy sinh ý định lừa đảo bà Hát.
Và không còn khả năng khắc phục hậu quả.
Ngày 19 tháng 4.
Bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
đồn biên phòng Phước Thuận vừa phát hiện.
Một vụ khai thác, vận chuyển lượng lớn gỗ sến.
Trái phép tại khu bảo tồn thiên nhiên Bình Châu.
Phước Bửu, huyện Xuyên Mộc.
Trước đó, vào lúc 22 h ngày 18 tháng 4.
Lực lượng kiểm lâm.
Khu bảo tồn thiên nhiên Bình Châu, Phước Bửu.
Phối hợp với đội công tác biên phòng Hồ Cốc.
đồn biên phòng Phước Thuận, công an địa phương.
Tổ chức tuần tra bảo vệ rừng.
Khi đến khu vực khoảnh 8.
Tiểu khu 27 thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Bình Châu.
Phước Bửu, lực lượng chức năng phát hiện.
Một số đối tượng đang vận chuyển lâm sản.
Trái phép bằng xe ba găng máy.
Khi thấy lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ trốn.
và bỏ lại xe ba găng máy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ.
Lóng gỗ xến, mỗi lóng dài khoảng 2,5 mét.
đường kính khoảng 40 cm.
Hai xe ba gác máy, một cưa máy.
Ngày 19 tháng 4.
Đồn biên phòng Phước Thuận.
Phối hợp với hạt kiểm lâm Xuyên Mộc.
Khu bảo tồn thiên nhiên Bình Châu Phước Bửu.
Tiến hành kiểm tra khu vực nghi các đối tượng khai thác gỗ trái phép.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng ghi nhận.
Tại hiện trường có 5 cây xến bị cắt.
Ba lóng xến và 5 ngọn xến chưa được đưa ra khỏi rừng.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra.
Xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, 16.800 lượng vàng SJC.
Sẽ được đấu thầu trong phiên đầu tuần tới.
Ngân hàng Nhà nước có thông báo đấu thầu vàng miếng SJC.
Gửi tới các ngân hàng, doanh nghiệp tham gia.
Một thành viên được phép đặt thầu tối thiểu 1.400 lượng.
Giá tham chiếu là 81,8 triệu đồng một lượng.
Ngân hàng Nhà nước nêu rõ.
Tỷ lệ đặt cọc khi tham gia đấu thầu.
Là 10% giá tham chiếu.
Để tính giá trị đặt cọc là 81,8 triệu đồng một lượng.
Bên cạnh đó, khối lượng đấu thầu tối thiểu của một thành viên.
Được phép đặt thầu chính.
Là khối lượng đặt thầu dự kiến của mỗi thành viên.
Khối lượng đấu thầu tối thiểu của một thành viên.
Được phép đặt thầu là 14 lô.
Tương đương với 1.400 lượng.
Khối lượng tối đa là 20 lô.
Tương đương 2 lượng.
Mức giá dự thầu là 10.000 đồng một lượng.
Bước khối lượng dự thầu là một lô.
Tương đương với 100 lượng.
Ngân hàng Nhà nước cũng quy định.
Mỗi thành viên dự thầu chỉ được đăng ký.
Một mức giá tối thiểu bằng hoặc cao hơn giá sàn.
Do đơn vị này công bố.
Các tổ chức tín dụng, doanh nghiệp tham gia đấu thầu.
Phải đáp ứng đủ các điều kiện theo quy định của Ngân hàng Nhà nước.
Thời gian tổ chức đấu thầu.
Vào lúc 10 giờ sáng ngày 22 tháng 4.
Ngân hàng Nhà nước sẽ gửi thông báo.
Trước một ngày đấu thầu.
Sau khi công bố giá sàn.
Tổ chức tín dụng và doanh nghiệp kinh doanh vàng.
Bắt đầu điền vào đơn thầu.
Các đơn vị trên có 30 phút để quyết định.
Khối lượng và giá mua.
Một giờ sau khi đóng thầu.
Ngân hàng Nhà nước sẽ công bố kết quả.
Các doanh nghiệp sẽ phải đặt cọc để tham gia đấu thầu.
Muộn nhất là vào 17 giờ ngày nhận thông báo thầu.
Hiện có 26 đơn vị.
Bao gồm cả ngân hàng thương mại.
và doanh nghiệp kinh doanh vàng.
Thiết lập quan hệ giao dịch vàng miếng với Ngân hàng Nhà nước.
Trong số đó, đến thời điểm này.
Có khoảng 15 đơn vị đủ điều kiện tham gia đấu thầu.
Loại vàng mang ra đấu thầu.
Là vàng miếng SJC.
Như vậy sau 11 năm.
Ngân hàng Nhà nước quay trở lại với tổ chức đấu thầu vàng miếng.
Phiên đấu thầu vàng miếng đầu tiên.
Được tổ chức vào ngày 28 tháng 3 năm 2024.
trong năm hai nghìn mười ba
Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức 76 phiên đấu thầu vàng miếng.
Với tổng khối lượng trúng thầu.
Là 1.819.900 lượng.
Trên tổng số 1.932.000 lượng chào thầu.
Khi đó, giá vàng sgc.
Vẫn đắt hơn vàng thế giới khoảng 4,2 triệu đồng một lượng.
Tại họp báo quý i năm 2024.
Diễn ra vào sáng ngày 19 tháng 4.
Ông Đào Minh Tú.
Phó thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Cũng thông tin công tác đấu thầu.
sẽ tiến hành trong ngày hai mươi tám tháng ba

Vụ trưởng Vụ Quản lý Ngoại hối.
Ngân hàng Nhà nước cho biết.
Đây là ý kiến của các bộ ngành.
và trình lên Thủ tướng về chủ trương sửa.
Nghị định 24 về kinh doanh vàng.
Thời gian qua, các chuyên gia, nhà kinh tế.
Cũng đã đánh giá tích cực vai trò của nghị định.
Trong việc chống vàng hóa kinh tế.
Nhưng cũng đã đến lúc cần xem lại.
Sao cho phù hợp với điều kiện hiện nay.
Ngoài ra, Ngân hàng Nhà nước cũng xem xét.
Đến việc nhập khẩu vàng nguyên liệu.
Cho các doanh nghiệp sản xuất, xuất khẩu vàng trang sức.
Vụ trưởng Vụ Quản lý Ngoại hối.
Ngân hàng Nhà nước cũng cho hay.
Trong nghị định số 24 hiện nay.
Ngân hàng Nhà nước cũng đã thực hiện điều này rồi.
Những doanh nghiệp nào có hợp đồng gia công với nước ngoài.
Việc nhập khẩu vàng nguyên liệu.
Vẫn đang được thực hiện tại các chi nhánh của Ngân hàng Nhà nước.
Không có khó khăn vướng mắc gì.
Mới đây, MC Thảo Vân cho biết.
Cô vừa bị tai nạn giao thông trên đường đi làm.
Vào sáng ngày 19 tháng 4.
Tình huống xảy ra khi một cậu bé.
Chạy băng qua đường ở đoạn rào.
Khiến cho các xe phải phanh gấp.
Trong đó có xe của Thảo Vân.
Xe của nữ MC đâm vào một chiếc xe ở phía trước.
Xe của cô cũng bị một chiếc xe khác tông vào.
Sau vụ tai nạn.
Sức khỏe của nữ MC Thảo Vân vẫn ổn định.
Chỉ có chiếc xe bị hư hỏng nặng.
Thông tin Thảo Vân bị tai nạn.
Thu hút sự chú ý của công chúng.
Nhiều bạn bè, đồng nghiệp, người hâm mộ.
Gửi lời hỏi thăm đến Thảo Vân.
Nữ MC cảm ơn tình cảm của mọi người dành cho mình.
MC Thảo Vân được nhiều người yêu mến.
Với vai trò là MC kỳ cựu.
Của loạt chương trình Gặp nhau cuối tuần.
Gala Cười, Táo Quân.
Mỗi lần xuất hiện, chị luôn để lại ấn tượng.
Với giọng nói truyền cảm, lối dẫn dắt nhẹ nhàng, duyên dáng.
Thảo Vân hiện đang công tác công đoàn.
Với Đại học Quốc gia Hà Nội.
Hiện cô là chủ tịch công đoàn Trường Đại học Quốc gia Hà Nội.
Cô còn là thành viên Ban chấp hành Công đoàn Giáo dục Việt Nam.
Về đời tư, cô kết hôn với diễn viên Công Lý.
và có chung một cậu con trai.
Tuy nhiên, hôn nhân của họ chỉ kéo dài trong 4 năm.
Sau chia tay, cả hai vẫn giữ mối quan hệ thân thiết.
Cùng nhau chăm sóc con trai.
MC Thảo Vân hài lòng với cuộc sống hiện tại.
Khi có con trai là chỗ dựa vững chắc.
Trên trang cá nhân, cô vẫn thường chia sẻ những mẩu chuyện dễ thương về con trai.
Con trai được nhận xét là chàng trai sống rất tình cảm và thương mẹ.
Khi được hỏi về chuyện đi bước nữa.
MC Thảo Vân từng chia sẻ.
Cô vẫn luôn nghĩ gia đình là một yếu tố quan trọng đối với bất kỳ ai.
Vẫn luôn mong muốn mình sẽ có một gia đình êm ấm.
Nhưng chuyện chồng con có lẽ là duyên số.
Nên Thảo Vân cũng cứ để tự nhiên thôi.
Khi nào đến sẽ đến.
Sau 8 năm kể từ ngày khởi công.
Đường cống ngầm dài 15 km của dự án nhà máy xử lý nước thải Yên Xá đã hoàn thiện.
Chuẩn bị hồi sinh các dòng sông chết ở Hà Nội.
Hệ thống xử lý nước thải Yên Xá là một trong những dự án quy mô nhất.
và mang tính cấp bách của Hà Nội về xử lý nước thải.
với tổng mức đầu tư hơn 16 tỷ đồng.
Dự án có 4 gói thầu chính.
Trong đó gói thầu số.
Hai, xây dựng hệ thống cống gom nước thải cho sông Tô Lịch.
Gói thầu số.
Hai, xây dựng hệ thống cống bao cho sông Tô Lịch.
Và công chính do nhà thầu công ty Tekken Nhật Bản.
Thực hiện từ ngày 16 tháng 3 năm 2020 đến nay.
Đã hoàn thành 90 tiến độ.
Gói thầu dài hơn 21 km.
Thu gom nước thải từ các quận.
Cầu Giấy, Đống Đa, Thanh Xuân, Hoàng Mai.
Do nhà thầu Tekken Nhật Bản.
Triển khai bằng công nghệ khoan kích ngầm.
Hệ thống cống ngầm nằm ở độ sâu 6 đến 19 mét.
Bên dưới dòng chảy của sông Tô Lịch.
Dự án thi công bằng công nghệ khoan kích ngầm.
Nhà thầu sử dụng hệ thống cọc cừ bằng thép.
Để ngăn chặn đất cát chảy xuống.
cũng như tạo đường để vận chuyển thiết bị.
Phần cống ngầm kết nối hai miệng giếng.
Ở ngã ba sông Tô Lịch, sông Lừ.
Có khoảng cách dài nhất 550 m.
Nằm ở độ sâu 13,44 m so với mặt đường.
Vỏ cống được làm bằng bê tông.
Phủ sơn epoxy chống thấm và chống ăn mòn.
Theo đại diện nhà thầu.
Gói thầu sử dụng công nghệ lần đầu tiên áp dụng tại Hà Nội.
Đảm bảo việc thi công các hạng mục cống thoát nước.
Có độ sâu dưới 5 mét.
Không làm ảnh hưởng đến các công trình lân cận.
Không cần giải phóng mặt bằng.
Hạn chế ảnh hưởng tới giao thông và sinh hoạt của người dân.
Trong khu vực dự án.
Nhà thầu đang chạy nước rút.
Để đạt mục tiêu hoàn tất các công việc vào cuối năm nay.
Vướng mắc lớn nhất hiện tại.
Là Hà Nội đã chấm dứt hợp đồng.
Với nhà thầu thi công gói thầu số 3.
Lắp đặt hệ thống cống bao trên sông Lừ.
Do đó, phía Tekken cho biết.
Việc lắp đặt hố ga ở ngã ba sông Lừ.
Sông Tô Lịch chưa thực hiện được.
Nguồn nước sông Tô Lịch sau khi được thu gom.
Sẽ được đưa về nhà máy xử lý nước thải Yên Xá.
Để xử lý.
Tại đây, nước sẽ được xử lý với nhiều bước.
Như vi sinh, lắng bùn, khử trùng.
Theo tiêu chuẩn của Nhật Bản.
Khi hoàn thành, nhà máy này còn xử lý nước thải.
Gom từ hệ thống sông Lừ, sông Xét.
Một phần nước thải sinh hoạt của người dân.
Quận Hà Đông, Thanh Xuân và Đống Đa.
Trước đó hôm 16 tháng 4.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng.
Cùng đoàn đi kiểm tra thực tế tiến độ thi công.
Dự án hệ thống xử lý nước thải Yên Xá.
Kết luận buổi kiểm tra.
Bí thư Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh.
Dự án hệ thống xử lý nước thải Yên Xá.
Là dự án lớn, có ý nghĩa quan trọng.
Đối với thành phố Hà Nội.
Đòi hỏi sự quan tâm, tập trung thực hiện.
Với tinh thần trách nhiệm cao của các cấp, các ngành.
Bí thư Thành ủy đề nghị các đơn vị.
Tiếp tục bám sát chặt chẽ yêu cầu.
Tập trung đôn đốc thực hiện các nhiệm vụ.
Đảm bảo hiệu quả, chất lượng.
Giải quyết tốt các khó khăn, vướng mắc.
Đưa dự án vận hành thử và vận hành chính thức.
Theo đúng kế hoạch.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.